Bây giờ đưa lên toàn thế giới thì như thế cũng không được.
Không được ở chỗ là truyền thông những cái gì tục hèm của người dân, phải tôn trọng tục hèm của người dân, không thể làm như thế.
Nhưng đồng thời người dân cũng thấy rằng tác động của mình mà đến toàn thế giới thì cũng không lên được.
Thì ta hãy che kín đi như là ngày thượng, tôi thấy là hay, ứng xử thế là tốt.
Tôi thì hơi ngược lại. Đã gọi là một tập tục thì nó phải sinh ra từ một tập tục văn hóa, từ một quan niệm văn hóa.
Tại sao lại chọc tiết con lợn, lại xé chân con lợn trước miếu đền?
Tại sao là như vậy?
Ta phải hiểu sâu về cái câu chuyện nó sinh ra cái hiện tượng này.
Cũng như tại sao lại chọi trâu?
Chọi trâu để làm gì?
Chọi trâu có phải là bạo lực không?
Phải nghiên cứu kỹ văn hóa rồi hãy trả lời.
Thì mới thấy cái lý của nó.
Cái lý của nó chứ.
Tại sao chúng tôi sinh ra lễ hội chọi trâu?
Chúng ta biết rằng người Việt Nam dạy trẻ con chọi trâu từ khi bập bẹ biết nói, đấy là con trâu lá đa.
Chúng ta không thể quên được rằng trẻ con cuộn con trâu lá đa và é ngọ chọi nhau.
Ước mơ có một con vật khỏe khoắn nhất, mạnh mẽ nhất, tìm ra một con đực khỏe nhất để tạo ra cho một dòng trâu.
Cách thức nuôi cái con trâu đấy.
Tức là nó kèm theo.
Rất nhiều những điều kiện văn hóa chứ không phải cái hiện tượng đấy.
Tôi tán thành với tiến sĩ Sơn.
Tức là có những cái nó đi vào tục hèm thì đừng trương nó lên.
Anh trương cái khác, đừng trương cái đấy lên.
Và anh có thể giới thiệu cái nét đẹp của cái lễ hội đấy, mà một trong những cái lễ hội đấy là cái tục đấy.
Thì không có vấn đề gì cả.
Điều thứ hai là chúng ta phải suy tính.
Là tại sao hiện nay nó.
Lộn xộn như thế.
Nó lộn xộn như thế là chính bản thân tổ chức chính quyền.
Chứ không phải người dân ạ.
Tôi lấy thí dụ.
Ngày xưa đấy.
Trống làng nào làng ấy đánh.
Thánh là làng ấy thờ.
Thì mình rước kiệu.
Làm gì có làng khác.
Hàng trăm làng đổ về đấy.
Không có chuyện đấy.
Và hàng trăm làng đổ về một không gian nhỏ như vậy.
Thì ắt là lộn xộn.
Thì bây giờ nó mới thế.
Đấy thì mới nó mới như thế này.
Chứ còn nếu thanh.
Làng nào làng ấy thờ.
Thì không có chuyện ở làng khác mà sang đây làm linh tinh.
Ngày xưa không có chuyện đấy.
Thế tức là ở đây đấy.
Là các nhà quản lý văn hóa.
Phải tính đến cái chuyện.
Khơi dậy cái văn hóa đấy.
Và tổ chức cho cái văn hóa đấy.
Ở trong cái thời đại.
Mà phương tiện giao thông nó bùng nổ như thế này.
Một người một ngày đến 4 cái lễ hội.
Ngày xưa làm gì có chuyện đấy ạ.
Đến một lễ hội còn chả đi được.
Xa chết.
4-5 cây số đi bộ đến bao giờ?
Thành thử ra ở đây nó có cái điều chúng ta phục dựng lại.
Chúng ta quên mất cái điều kiện xã hội hiện nay.
Con người hiện đại hiện nay.
Dường như bí bách vì tư tưởng.
Không có chỗ giải thoát.
Bí bách về lối sống.
Bí bách về đời sống.
Có rất nhiều chuyện mà buộc người ta chạy về với tâm linh.
Buộc người ta nhờ cái tâm linh đấy để mà giải thoát cho mình.
Và chính điều này làm cho các lễ hội trở nên vô cùng lộn xộn.
Cho nên cướp khước, cướp lá tre, cướp lá đề.
Cướp nọ cướp kia, cướp cờ cướp giặc.
Là để lấy cái khước.
Và đấy cũng là một cái nó xóa bớt cái nỗi bực dọc hàng ngày.
Thế thì bây giờ làm thế nào để
Lễ hội làng tôi chỉ có làng tôi thì mới đi cướp khước.
Cho nên đi đằng này cả một thành phố vào đây cướp phước ở làng tôi.
Thế thì làng tôi chịu làm sao được.
Thì làm sao nó không lộn xộn?
Thì cái lộn xộn nó sinh ra tất yếu từ cái việc chúng ta không biết cách tổ chức.
Và không nắm được chặt chẽ.
Trình hội của một làng, của một tổng.
Thì chúng ta sẽ sinh ra cái điều này.
Tôi nghĩ rằng về mặt quản lý nhà nước ấy, thì cái việc mà nhà nghiên cứu Đặng Hồng Loan vừa nói.
Thì cũng đã được giải quyết phần nào, theo tôi ít nhất là phần nào.
Bằng cái nghị định 110/2018 vừa rồi của Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
Về cái quản lý và tổ chức lễ hội ấy.
Tuy nhiên đọc toàn bộ cái nghị định ấy thì tôi thấy rằng cái điểm mới của nó so với tất cả những văn bản hành chính có trước ấy.
Nó không nhiều.
Nó cũng rất là chung chung ở cái chuyện là bây giờ tổ chức lễ hội.
Thì phải xin phép của Ủy ban nhân dân tỉnh hoặc là xin phép của Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
Phải tổ chức làm sao cho nó không mang tính thương mại hóa.
Mà chỗ này là cái chỗ mà tôi nghi ngờ.
Vì trong thời điểm kinh tế thị trường mà khó có cái gì nó lại không thương mại hóa được.
Vấn đề là thương mại hóa cách nào, nó nhân văn hay không.
Cơ chế của lễ hội làng của trước ấy, nó nằm trong khung cảnh của làng.
Còn khung cảnh của làng thời đóng cửa nó khác với khung cảnh của làng thời mở cửa bây giờ.
Bây giờ mở cửa vào và du lịch là một vấn đề cực kỳ quan trọng.
Cho nên dù chúng ta có xây dựng, có ý tưởng xây dựng xã hội tốt đẹp đến mấy.
Nhưng mà cuộc đời ấy, khi mà cơ chế thị trường vào, nó tác động cho, nó làm cho tất cả nhiều cái nó khó.
Nó khó như thế thì bao giờ người ta cũng cần đến tâm linh và cần đến tôn giáo.
Và cái này cả các nước cực kỳ phát triển như Mỹ, như Nhật cho đến những nước chậm phát triển cũng đều thế cả.
Vì thế mà ta hãy tạm bằng lòng và thích ứng với cái điều kiện này.
Vấn đề thứ hai nữa là khi mà đã.
Như vậy rồi thì ta phải nghiên cứu từ thực tiễn, ta ra những cái quy chế cho nó thật chặt chẽ.
Ví dụ như bác Loan nói như thế tôi cũng rất đồng ý.
Là nếu có thể ta xem những cái hội làng nào là lễ hội làng nên mở rộng để mang tính chất thu hút khách du lịch.
Còn hội làng nào của làng tôi thôi, tại sao không làm những tục hèm đi thôi.
Thế chứ không phải cái gì ta mở toang lên mọi người đến.
Tất nhiên điều đấy cũng khó, điều đấy là trong cái điều kiện hiện giờ là khó.
Nhưng nếu có thể thì ta nên làm được.
Vấn đề thứ ba là ta phải xác định lễ hội trong điều kiện mở cửa, trong điều kiện cơ chế thị trường này.
Lễ hội phải chịu quy luật của thị trường.
Vì thế đã là quy luật thị trường thì ta như đầu những cái năm 90 ta nói là lễ hội bị thương mại hóa.
Thế nhưng trong cơ chế thị trường thì bất cứ cái gì mà chả thương mại hóa.
Bây giờ ta thử nhìn xem từ có cái gì là không thương mại hóa.
Nhưng phải theo đúng quy định của thương mại hóa.
Tức là ta phải cũng tôn trọng chữ tín.
Ta phải chống.
Chống những cái kiểu buôn.
Buôn đất, bán đất.
Ví dụ như dịch vụ trông xe đáng lý để 5.000.
Ta vốc lên đến 50.000.
Ăn một bát chè, một bát bánh thì giá lên gấp 5, gấp 10.
Như thế là thương mại hóa là không được.
Nếu ta hiểu thương mại hóa như thế thì phản đối.
Nhưng nếu ta hiểu thương mại hóa là dịch vụ.
Tất cả khi đến lễ hội bây giờ nó cần dịch vụ.
Ngày xưa lễ hội đến làng ăn một bát bánh, ăn một bát cơm thì được.
Nhưng bây giờ lễ hội du lịch như vậy, nó đông như thế.
Thì làm sao mà phục vụ được?
Thì lúc đấy nó phải có cái bộ phận dịch vụ.
Lúc đấy nó phải phát triển lên.
Vì thế mà cái dịch vụ đó là cái rất quan trọng.
Là một thành tố của một cái lễ hội thời mở cửa này.
Tất cả các cái hội nó đều nằm trong lễ.
Thì cái đấy là cái mà có lẽ cũng chẳng có gì để mà có thể cần phải sửa chữa cả.
Bởi vì tôi nghĩ là đến Đền Hùng cũng thế thôi.
Lễ trước hội sau.
Bởi vì hội thì nó chứa đựng rất nhiều các.
Hình thức sinh hoạt khác nhau.
Còn lễ thì nó chỉ có một hình thức thôi.
Tế tụng hết.
Đình nào cũng thế.
Tế tụng xong.
Rồi mới đến hội.
Chơi. Tế tụng chưa xong.
Thì chưa đến hội.
Thế cho nên rằng.
Ở mỗi một đình làng thuở xưa đấy.
Họ chia ra rất nhiều khu vực.
Đây là chèo.
Đây là rối nước.
Đây là hát trống quân.
Trong đình là ca trù.
Thế tức là từng không gian minh bạch.
Chứ không có ủ xòe.
Thế thì làm sao bây giờ chúng ta chia ra các không gian này?
Thì tự nhiên chúng ta giải tỏa được người thôi.
Tức là hiện nay chính bản thân chính quyền địa phương đấy.
Và bản thân các cụ đấy.
Tức là những cái lớp trẻ mà đã bị xa mất cái hội này.
Chí ít cũng đến 40-50 năm.
Cho nên khi phục hồi lại.
Họ không nhớ được hết đâu.
Thế thì như thế tôi rất tán thành với tiến sĩ Trần Hữu Sơn.
Là như thế cần phải có các nhà khoa học.
Giúp đỡ cho họ.
Để họ củng cố lại cái trí nhớ này chứ.
Thế thì tôi cho rằng tổ chức tốt.
Thì thế nào cũng không tránh ít nhiều sai sót.
Thí dụ như khu dịch vụ xa ra.
Việc gì khu dịch vụ bám suốt vào trong, từ cổng đình vào trong đình.
Các khu vui chơi xa ra.
Chứ ngày xưa làm gì có chuyện mà ông chơi đu mà sát ngay cửa đình, không có chuyện đấy.
Chuyện nào, khu vực nào nó ra khu vực đấy.
Tôi rất may mắn là năm 11 tuổi còn được dự một cái hội làng đích thực của làng tôi.
Giờ nào tế, giờ nào đến, chứ không phải giờ nào cũng đến tuần đinh nó đuổi.
Giờ các cụ đang thiêng như thế, các cụ đang tế như thế mà tràn vào đình mà lễ là không được đâu.
Không có cái chuyện đấy.
Nghiêm khắc lắm.
Thế thì hiện nay là nó đang bị cái chỗ này.
Là do tổ chức.
Mọi thứ hiện nay là do tổ chức.
Cho nên không trách thương mại.
Phải có thương mại, tôi rất tán thành.
Vì anh làm phải có thương mại.
Phải có du lịch.
Nhưng vấn đề ở đây tổ chức như thế nào?
Thì hiện nay chưa sinh.
Được tổ chức.
Tất cả các văn bản của bộ đấy.
Đấy là những quy cách để thực hiện thôi.
Còn thực hiện như thế nào?
Ví dụ phải làm cho trật tự vào.
Làm cho trật tự vào thì làm thế nào để nó trật tự?
Chứ phải biết chứ.
Thì phải bộ phải vạch ra chứ.
Hoặc là các cục của bộ phải cho người ta biết chứ.
Và các cục của bộ phải đi vào lễ hội này.
Lễ hội này thì phải tổ chức thế này.
Phải như thế này, như thế này, như thế này.
Chứ đằng này anh đưa ra một cái đường lối chung.
Các văn bản của chúng ta.
Phần lớn là đường.
Lối chung.
Rồi về các nơi tự ứng dụng đường lối vào thực tiễn.
Thế cho nên là có nơi thì ứng dụng được một vài ba điều cho nó tốt.
Có nơi không ứng dụng được.
Còn đưa ra cái chung chung này thì đúng như anh Nam đã nói đấy.
Nó vẫn giống những văn bản trước.
Nghị định có thì đúng rồi.
Thế nhưng mà trong những cái công việc cụ thể thì cũng nên có cái sự cụ thể hóa.
Nó thành những công việc nó rất là chi tiết.
Thì cái việc tổ chức lễ hội của chúng ta trong năm mới này.
Kỷ Hợi nó sẽ được tốt hơn, an toàn hơn và giàu tính nhân văn hơn.
Chúng ta cùng hy vọng vào một cái năm mới mà có rất nhiều các hoạt động.
Mang giá trị truyền thống và đồng thời là sẽ đem lại niềm vui cho mọi người, cho xã hội.
Một lần nữa thì rất cảm ơn các vị đã tham gia và chia sẻ quan điểm của mình trong chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.